toàn bộ tám hộ dân trong khu vực nguy hiểm trong đoạn đường km số ba cộng hai trăm linh trên đường một trăm bốn mươi năm